Phát biểu tại buổi làm việc diễn ra ngày hôm nay với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định.
Về tình hình thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và góp ý văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh Nam Định.
Lần thứ 20, nhiệm ký 2020-2025, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đã đánh giá cao sự chủ động tích cực của Ban Thường vụ Tỉnh ủy trong việc triển khai thực hiện chỉ thị số 35.
Và xây dựng các văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh một cách bài bản, đạt được những kết quả tích cực.
Đồng chí yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định cần tiếp tục quán triệt, tuyên truyền và quyết liệt triển khai.
Thực hiện chỉ thị số 35, bảo đảm tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ cấp huyện đúng nội dung, tiến độ yêu cầu đề ra.
Đẩy nhanh công tác hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Chuẩn bị tốt công tác nhân sự, tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ tỉnh Nam Định lần thứ 20.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm